Hội nghị chuyên đề của Liên minh Nghị viện Thế giới IPU khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Về ứng phó với biến đổi khí hậu, hành động của các nhà lập pháp nhằm đạt được mục tiêu phát triển bền vững.
Do Liên minh Nghị viện Thế giới IPU phối hợp với Quốc hội Việt Nam tổ chức đã bế mạc.
Sau 3 ngày diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã tới dự và phát biểu tại phiên bế mạc.
Phát biểu trong phiên bế mạc, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội nhấn mạnh.
Biến đổi khí hậu là một trong những mối đe dọa lớn nhất đối với phát triển đô thị bền vững.
Nhất là khu vực châu Á Thái Bình Dương, tác động nghiêm trọng đến đời sống vật chất và tinh thần của mọi người dân.
Với bộ tiêu chí đánh giá Liên minh Nghị viện Thế giới và chương trình phát triển Liên Hợp Quốc xây dựng.
Đã được chính thức công bố tại hội nghị lần này.
Lần đầu tiên, Quốc hội các nước có những tiêu chí toàn diện, cụ thể, hiệu quả để có thể tự đánh giá tiến độ.
Và chất lượng triển khai thực hiện những cam kết nhằm đạt được mục tiêu phát triển bền vững.
Đây là lần đầu tiên Quốc hội các nước có những tiêu chí toàn diện, cụ thể, hiệu quả để tự đánh giá tiến độ.
Và chất lượng triển khai thực hiện những cam kết nhằm đạt được các mục tiêu phát triển bền vững.
Trong mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hiệp Quốc.
Có vai trò rất quan trọng của các nghị viện.
Vì vậy, Quốc hội các nước cần tăng cường phối hợp với các cơ quan của Liên Hiệp Quốc.
Nhằm nâng cao năng lực của Quốc hội và các vị đại biểu Quốc hội.
Trong việc thúc đẩy thực hiện các mục tiêu SDG.
Tổng thư ký Nghị viện Thế giới IPU, ông Mati Chunkung.
Gửi lời cảm ơn Quốc hội Việt Nam đã ủng hộ Liên minh Nghị viện Thế giới.
Tổ chức rất thành công sự kiện lần này về chủ đề vô cùng quan trọng đối với an ninh toàn cầu.
Đã có hơn 20 quốc hội các nước, các cấp lãnh đạo trên khắp khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tại sự kiện này đã có sự nhất quán thỏa thuận với Quốc hội Việt Nam và IPU.
Trong vấn đề ứng phó với biến đổi khí hậu và phát triển bền vững.